hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là người đồng hành cùng với quý vị trong bản tin 113 online này. Xin mời chị Thu Hương ạ. Vâng, xin cảm ơn chị Hồng Nhung và chị Minh Hương. Kính chào quý vị.

Nạn, giành lại cuộc sống cho cháu bé. Ngày 10 tháng 2, khi tiếp nhận tin có người bị nạn, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai các phương án cứu nạn, giành lại sự sống cho anh Phùng Thế Bản bị rơi xuống giếng sâu hơn 25 mét, đường kính nhỏ chỉ 50 cm. Sự có mặt kịp thời.
ngày mười tháng hai khi tiếp nhận tin có người bị nạn đội cảnh sát phòng trái chữa chỉ huyện ba vì tp hà nội đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường triển khai các phương án cứu nạn dành lại sự sống cho anh phùng thế bản bị rơi xuống giếng sâu hơn hai mươi năm cm
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã kịp thời ngăn chặn nhóm đối tượng cầm hung khí đuổi chém học sinh.
Chiều qua, tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông trong lúc tuần lưu trên quốc lộ 1 thuộc xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa thì phát hiện ba đối tượng điều khiển xe mô tô cầm theo dao tự chế đuổi chém một học sinh ở xã Hành Trung, huyện Nghĩa Hành.
Tổ công tác cùng người dân đã kịp thời ngăn chặn bắt giữ các đối tượng cùng hung khí, không để xảy ra thương tích, sau đó bàn giao các đối tượng cùng hung khí cho công an xã Nghĩa Thương xử lý theo thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương cũng đã khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ sai phạm tại một số trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tỉnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp để phục vụ công tác điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405G, địa chỉ tại xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Quá trình điều tra, bước đầu phát hiện một số cá nhân làm việc tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405G đã có hành vi nhận hối lộ để cấp phép hoán cải xe cơ giới không đúng quy định cho nhiều phương tiện trên địa bàn và các tỉnh lân cận.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tập trung điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đặt in và mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá từ 3 đến 4 triệu đồng, sau đó dùng những giấy tờ giả này để thế chấp vay tiền của nhiều người.
Đây là thủ đoạn của các đối tượng trong vụ án sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ ra quyết định khởi tố.
Đối tượng Phan Ngọc Linh, chú huyện Tam Nông, Phú Thọ, do vay tiền của nhiều người và không có khả năng trả nợ, Linh đã bàn với Nguyễn Thị Tuyết ở cùng địa phương, thống nhất làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để cầm cố, lấy tiền tiêu xài và trả nợ.
Giúp sức cho Linh và Tuyết còn có Nguyễn Mạnh Cường. Cường là bạn trai của Tuyết, nhưng trong vụ án này lại đóng vai làm chồng Linh để đứng ra bảo lãnh cho Linh trong các vụ đi lừa đảo.
Khi bị chủ nợ đòi tiền, Linh đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 11 tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt bị can Phan Ngọc Linh khi đối tượng đang lẩn trốn tại thị trấn Long Thành, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Bản thân em thì không có tài sản gì cả, thì là khi mà chị Tuyết đưa cho em cái giấy tờ đấy thì em vẫn biết đấy là giấy tờ giả.
Thì gọi là muốn lấy lòng tin với cô Hải đấy thì là em vẫn tiếp tục là dùng cái giấy tờ đấy để xuống nhà cô Hải nói chuyện và vay tiền bằng cái giấy tờ giả đấy ạ.
Cái giấy tờ đất giả này là chị đặt của bạn chị Tuyết ạ.
Thì chị Tuyết thanh toán lần đầu là 4 triệu trên một cái ạ.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong thời gian từ tháng 6 đến tháng 11 năm 2023.
Phan Ngọc Linh đã dùng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của ba bị hại, đều trú tại huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Cô Linh này có nói là có một mảnh đất mẹ cho và cũng vì cái điều kiện khó khăn lấy hàng hóa để bán.
Thì có bạn nói với tôi là bán.
Cho tôi một mảnh đất đấy.
Vì tôi cũng tin tưởng Linh và cũng lên nhà cửa rồi.
Thì tôi cũng cho Linh vay cái số tiền là 220.
Thì tôi nghĩ tình cảm thì tôi cho mượn nóng, thì chị bảo chị để lại cái bìa đỏ làm tin.
Thế tôi bảo ừ thế để đây thì 2-3 hôm trả tiền cho bà, thì chị bảo vâng.
Xong 2-3 hôm đến hẹn thì gọi chị thì chị cứ bảo đến tối mới đến mai, mai thì chả được.
Sau đấy thì tôi cũng làm cái đơn xuống tố cáo chị Linh ở dưới cơ quan công an đấy.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã triệu tập Nguyễn Thị Tuyết và Nguyễn Mạnh Cường để làm rõ các nội dung liên quan.
Tuy nhiên, Nguyễn Thị Tuyết hiện tại không có mặt tại địa phương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục xác minh, làm rõ các đối tượng để xử lý theo quy định pháp luật.
Lợi dụng các nền tảng công nghệ mạng xã hội để truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Lê Quang Thọ trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bị tạm giữ.
Lê Quang Thọ, chủ tài khoản mạng xã hội Twitter có tên Trai Biên Hòa.
Thường xuyên đăng tải thông tin giới thiệu và kêu gọi người dùng tham gia nhóm kín trên ứng dụng Telegram.
Để xem các video có nội dung đổi trụy.
Để tham gia các nhóm kín này, người dùng phải nộp tiền vào tài khoản cho người quản lý.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Lê Quang Thọ khai nhận từ tháng 4 năm 2022 cho đến ngày bị bắt.
Thọ đã đăng ký tài khoản và thành lập nhóm kín trên ứng dụng Telegram.
Để đăng tải hàng trăm video hình ảnh có chứa nội dung khiêu dâm đổi trụy.
Do đối tượng tự quay hoặc tải về từ mạng internet cho gần 300 thành viên trong nhóm theo dõi.
Để tham gia vào nhóm kín, người dùng phải kết bạn và nhắn tin với tài khoản Zalo của Thọ để trao đổi.
Sau đó nộp 200.000 đồng vào tài khoản ngân hàng cho đối tượng này mới được duyệt tham gia.
Khi nộp tiền thành công, Thọ sẽ gửi một đường link cho thành viên mới để dẫn vào nhóm kín trên ứng dụng Telegram.
Tiếp tục tăng cường bảo đảm.
Trật tự an toàn giao thông sau Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa đang tập trung thực hiện các biện pháp tuần tra kiểm soát.
Chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm, trong đó trọng tâm là xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Ghi nhận tại thành phố Nha Trang.
Khu vực ngã 7, thành phố Nha Trang.
Sau khoảng 1 giờ đồng hồ tiến hành kiểm tra nồng độ cồn.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Nha Trang tiến hành dừng 22 phương tiện các loại.
Qua kiểm tra đã phát hiện xử lý một trường hợp ô tô có nồng độ cồn vượt mức cho phép.
Hai trường hợp vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông cũng đã bị phát hiện tại khu vực ngã ba đường Nguyễn Thị Minh Khai, Tô Hiến Thành.
Sau khoảng hơn 2 tiếng lập chốt kiểm tra tại khu vực này.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Nha Trang cũng đã tiến hành kiểm tra 57 trường hợp.
Do cũng ngẫu hứng uống lon xong đưa cháu nó đi học.
Hoàn toàn anh rất là chấp hành về luật lệ giao thông thôi.
Nhưng mà cái này là một cái buổi ru gọi là rất là chủ quan của anh. À.
Anh rút kinh nghiệm.
Mình có nhậu rồi, mình có nhậu mấy lon rồi, 4-5 lon mình chấp nhận thôi.
Tôi chấp nhận bởi vì mình có lỗi.
Đội cảnh sát giao thông trật tự đã tiến hành triển khai kiểm tra các người điều khiển phương tiện có vi phạm nồng độ cồn.
Và nhìn chung qua công tác kiểm tra từ trước nay và đến tối hôm nay thì ý thức của người dân ngày càng được nâng cao.
Người dân tương đối chấp hành tốt và cái việc yêu cầu kiểm tra.
Tuy nhiên cũng có một số trường hợp người dân, một số bộ phận người dân thường trốn tránh khi thấy cái tổ công tác kiểm tra thì quay đầu.
Và cố tình ngậm ống, không chấp hành yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng.
Sau Tết Nguyên đán Quý Mão, tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là vi phạm về nồng độ cồn có xu hướng diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm dẫn đến tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Khánh Hòa đã tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm.
Riêng tại thành phố Nha Trang, trong gần 2 tuần sau kỳ nghỉ Tết, cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố đã lập biên bản xử lý 25 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Đội cảnh sát giao thông trật tự sẽ áp dụng tất cả các biện pháp về công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nồng độ cồn như là tuần tra kiểm soát lưu động.
Kết hợp với đứng chốt tại một điểm vào tất cả các buổi tối trong tuần, tập trung chủ yếu vào những ngày cuối tuần là thứ bảy, chủ nhật.
Và đồng thời sẽ phân công cán bộ chiến sĩ trong các giờ mà cao điểm hoặc là vào những ngoài giờ vào buổi chiều.
Các tổ lưu động đó sẽ tăng cường kiểm tra, tập trung kiểm tra xử lý cái nồng độ cồn, sẽ tuần tra lưu động, nếu phát hiện vi phạm sẽ lập biên bản xử lý.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, người điều khiển phương tiện giao thông có sử dụng rượu bia là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến gia tăng các vụ tai nạn giao thông.
Cũng theo thống kê, có khoảng 40% số vụ tai nạn giao thông và 11% số người chết do tai nạn giao thông có liên quan đến việc sử dụng rượu bia.
Ngoài những biện pháp xử lý quyết liệt các trường hợp vi phạm nồng độ cồn từ cơ quan chức năng, thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức, trách nhiệm của mình khi tham gia giao thông, phải thực hiện nghiêm phương châm đã uống rượu bia thì không lái xe.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi vừa dập tắt đám cháy rất lớn tại khu làng nghề Tịnh Ấn Tây, thành phố Quảng Ngãi vào tối qua.
Sau khi nhận được tin báo cháy tại nhà máy sản xuất vật liệu và bao bì xốp, nhà máy.
Terazo thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại EPS miền Trung, địa chỉ cụm công nghiệp Tịnh Ấn Tây, xã Tịnh Ấn Tây, thành phố Quảng Ngãi.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng các phương tiện đã đến hiện trường tham gia chữa cháy, chống cháy lan và cứu tài sản.
Sau nỗ lực gần 2 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê và nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra.